Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, sau gần một tháng xét xử và nghị án, Tòa Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu tuyên án 23 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Theo nội dung vụ án, Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty trực thuộc Alibaba, giao những người thân trong gia đình hoặc thân tín của Luyện làm người đại diện theo pháp luật của các công ty, sau đó tổ chức mua số lượng lớn đất nông nghiệp.
Tính đến ngày khởi tố vụ án là ngày 13 tháng 9 năm 2019, hơn 3 năm kể từ ngày thành lập, công ty Alibaba triển khai bán hàng trên 58 dự án, nhưng chưa có dự án nào tiến hành xin cấp phép dù chỉ là thủ tục cấp phép, chưa một pháp nhân nào thực hiện các nghĩa vụ tài chính theo quy định của pháp luật.
Điều này minh chứng các bị cáo không có ý định xin cấp phép đầu tư theo đúng quy định của pháp luật.
Viện kiểm sát đề nghị tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thái Luyện mức án tù trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng với tội danh này, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt 19 bị cáo với mức án từ thấp nhất là 12 đến 13 năm tù giam, cao nhất là 20 năm tù.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai là vợ của Nguyễn Thái Luyện bị đề nghị 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 12 đến 14 năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt phải chịu là 30 năm tù.
Nguyễn Thái Lực là em trai của Luyện, 20 năm tù vì lừa đảo, 10 đến 12 năm tù vì rửa tiền, tổng hợp là 30 năm tù.
Bị cáo Huỳnh Thị Kim Thắng bị đề nghị tuyên phạt 5 đến 6 năm tù giam về tội rửa tiền.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng vừa chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế, Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép 3 kg ma túy tổng hợp.

Đường Nguyễn Văn Cử, phường Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, lực lượng chức năng và công an Đà Nẵng kiểm tra xe ô tô do Dương Đức Quyết điều khiển. Qua khám xét phát hiện một gói tinh thể rắn màu trắng.
Đối tượng Đặng Minh Trí và Dương Đức Quyết đều khai nhận các gói tinh thể rắn màu trắng là ma túy tổng hợp có trọng lượng 3 kg.
Hiện các lực lượng đang tiếp tục phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tiến hành các bước điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Bắc Ninh, Nguyễn Văn Quang, 28 tuổi, ở phường Hòa Long, thành phố Bắc Ninh, đã mua hàng chục bình khí cười rồi chiết ra các bình nhỏ để bán cho các quán bar, karaoke trên địa bàn.
Và khi đang trên đường vận chuyển 33 bình khí cười thì bị lực lượng công an thành phố Bắc Ninh phát hiện.
Bước đầu làm việc, Nguyễn Văn Quang khai 33 bình khí trên là khí N2O hay còn gọi là khí cười, Quang mua của một người không quen biết ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Sau đó về sang chiết ra các bình nhỏ rồi bán lại cho các quán bar, karaoke trên địa bàn thành phố Bắc Ninh và huyện Quế Võ để kiếm lời.
Đây là loại khí hóa chất hạn chế kinh doanh sản xuất trong lĩnh vực công nghiệp.
Quá trình làm việc, Quang đã tự nguyện giao nộp 23 bình khí N2O, hai cân điện tử và các dụng cụ để sang chiết khí.
Nguyễn Văn Quang không được cấp giấy phép sản xuất kinh doanh hóa chất, hạn chế sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp.
Đồng thời không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc toàn bộ số hàng hóa trên.
Thưa quý vị, với hành vi tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Bốn đối tượng gồm Chu Duy Anh, Trương Quốc Trung, Đặng Xuân Thương và Lê Trọng Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng khởi tố.
Vào ngày 7 tháng 12, công an quận Thanh Khê bất ngờ đột kích một quán cà phê nằm trong khu dân cư Tân Hòa.
Phát hiện bốn đối tượng với nhiều tin nhắn liên quan đến số đề và cá độ bóng đá.
Đường dây này do Chu Duy Anh và Trương Quốc Trung cầm đầu từ năm hai nghìn.
Nhận đề từ các đầu đề cấp dưới chuyển lên.
Từ đó cả hai đã đứng ra trực tiếp thắng thua với khách theo tỷ lệ chung vốn.
Bên cạnh đó thì Chu Duy Anh còn lấy một mạng cá độ bóng đá tài khoản master trên internet.
Với hạn mức là 50.000 usd, chia ra thành bốn mạng tổng nhỏ.
Và đưa cho ba đầu mối cấp dưới gồm Trần Ngọc Quảng Tuyền.
Và hai đối tượng chưa rõ lai lịch.
Ngoài ra thì anh còn cắt một mạng lẻ cho Lê Trọng Dương sử dụng cá cược.
Và một mạng lẻ khác để anh trực tiếp đứng ra ghi cá độ cho khách.
Kính thưa quý vị, hôm nay ngày 29 tháng 12.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân, tp Hcm cho biết.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt giam 6 người liên quan đến sai phạm.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 50 19D, quận Bình Tân, tp hcm.
Trước đó ngày 21 tháng 12, Công an quận Bình Tân phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của Công an tp hcm tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5019D.
Công an thu giữ nhiều máy móc tài liệu phục vụ cho công tác điều tra.
Và mời triệu tập nhiều người về làm việc.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân.
Đã củng cố tài liệu chứng cứ và khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giam 6 người gồm.
Trần Bửu Tùng, giám đốc trung tâm; Nguyễn Quỳnh Phong, phó giám đốc trung tâm.
Ba đăng kiểm viên Nguyễn Quỳnh Tuân, Nguyễn Văn Cường, Trần Minh Hiếu về tội nhận hối lộ.
Và Nguyễn Tấn Thành về tội đưa hối lộ.

Gặp một số trường hợp mà xe mà vòng tua đạp không đạt.
Mình thì có thể sử dụng xe khác để thay thế vào.
Đây là hành động sai trái.
Tôi mong những đăng kiểm viên sau này cũng không nên sử dụng cái phương pháp này.
Để làm thay đổi kết quả.
Em cảm thấy ân hận, em cảm thấy ân hận vì là thay đổi kết quả như vậy. Một số xe khi mà.
Nó thải khí thải ra môi trường nhiều như vậy.
Ảnh hưởng đến môi trường.
Người quen không? Họ hay nhờ em chạy đi đăng kiểm giùm.
Em đi làm sẵn em chạy đăng kiểm giùm họ luôn.
Họ có khi họ bồi dưỡng 200, 300 tùy theo khách.
Những hành vi đó là những hành vi sai trái.
Nó sẽ ảnh hưởng đến chiếc xe.
Ảnh hưởng đến phương tiện khi lưu thông ngoài đường.
Không chỉ riêng trường hợp tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5019D.
Quá trình kiểm tra tại một số trung tâm đăng kiểm.
Công an phát hiện nhiều vi phạm.
Một số đăng kiểm viên thừa nhận.
Họ đã bỏ qua các lỗi của phương tiện trong quá trình kiểm định.
Và khi đối diện với pháp luật mới nhận ra hành vi sai trái.
Trong quá trình tôi thực hiện.
Tôi cũng có bỏ qua những cái lỗi trên do cái máy móc.
Tôi cũng có làm sai lệch.
Do mà không phải là tác động trên thiết bị, không phải tác động trên phần mềm mà.
Do mình tự điều chỉnh.
Những cái lời để xin lỗi đến.
tất cả các phương tiện
Tất cả các người dân và trong xã hội.
Và cái điều đó tôi làm là sai đúng.
Đối với quy định của ngành.
Và đối với quy định của pháp luật.
Nếu sau này tôi có làm đăng kiểm.
Hay làm bất cứ một công việc gì.
Thì tôi cũng tuân thủ theo quy định của pháp luật.
Định của ngành mình sẽ làm.
Hiện công an tp hcm đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Những hành vi liên quan đến các sai phạm.
Tại các trung.

Trước tinh thần kiên quyết đấu tranh với những vi phạm.
Tiêu cực trong đăng kiểm phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Mới đây, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen.
Và gửi Công an tp Hcm biểu dương, khen ngợi.
Những chiến công thành tích của lực lượng công an tp Hcm.
Trong đấu tranh khám phá, làm rõ các sai phạm tiêu cực.
Tại một số trung tâm đăng kiểm.
Và cũng liên quan đến hoạt động của các trung tâm đăng kiểm.
Chiều ngày 29 tháng 12, Sở Giao thông Vận tải Tp hcm.
Đã có thông tin mới về hoạt động kiểm định xe cơ giới.
Tại các trung tâm đăng kiểm đang trên địa bàn.
Và cũng như là đang còn hoạt động.
Cụ thể cho đến thời điểm hiện tại.
Trên địa bàn tp hcm đang có 10 trên 17 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Đang hoạt động với tổng số 27 chuyến kiểm định.
Và công suất kiểm định tối đa đạt 1.830 lượt xe một ngày.
Trong bối cảnh một số trung tâm đăng kiểm bị tạm dừng hoạt động.
Để phục vụ tốt hơn nhu cầu kiểm định xe cơ giới.
Trong dịp gần Tết, Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Đề nghị các đơn vị đăng kiểm xe cơ giới vẫn đang hoạt động gồm.
S, 5002S, 5003S thuộc Sở Giao thông Vận tải thành phố, 5004.
V, 5005 V, 5006 V thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và 5008D, 5012D, 5013D và 5014D thuộc tư nhân.
Thực hiện đảm bảo duy trì hoạt động ổn định.
Để giải quyết nhu cầu kiểm định phương tiện tăng cao của người dân.
Chủ phương tiện đúng theo quy định.
Đồng thời phải đảm bảo chất lượng an toàn kỹ thuật.
và bảo vệ môi trường của phương tiện.
Bố trí thời gian làm thêm giờ kể cả ngày nghỉ.
Để đáp ứng nhu cầu kiểm định của người dân.
Tăng cường ứng dụng công nghệ trong công tác kiểm định.
Để giải quyết nhanh chóng nhu cầu kiểm định phương tiện của người dân.
Thực hiện phát phiếu hẹn giờ cho các chủ phương tiện có nhu cầu đến kiểm định.
Để tránh việc dừng chờ ủng tắc trước khu vực trung tâm đăng kiểm.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải cũng khuyến cáo đến các chủ xe doanh nghiệp.
Để giảm thời gian, không phải kiểm định nhiều lần.
Nên chủ động kiểm tra bảo dưỡng sửa chữa phương tiện trước khi đi kiểm định.
Để đảm bảo phương tiện hoạt động luôn trong trạng thái tốt nhất.
Và đạt tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường khi đi kiểm định.
Sáng nay ngày 29 tháng 12, tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra buổi lễ khởi công.
Công trình nút giao thông An Phú, thành phố Thủ Đức.
Dự án có mục tiêu tăng cường kết nối cho tuyến đường cao tốc Tp Hcm.
Long Thành, Dầu Giây với tuyến đường Mai Chí Thọ và các tuyến trục chính của thành phố.
Nhằm phát huy cao nhất hiệu quả của các dự án giao thông trọng điểm trong khu vực.
Đặc biệt là giải quyết nạn ùn tắc tại khu vực này.
Dự án có tổng mức đầu tư hơn 3.400 tỷ đồng.
Trong đó chi phí bồi thường hỗ trợ tái định cư là 248 tỷ đồng.
Chi phí xây lắp là 2.317 tỷ đồng và các chi phí khác.
Công trình có quy mô 3 tầng, gồm tầng trường 1 xây dựng hầm chui hai chiều.
Kết nối đường dẫn cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây với đường Mai Chí Thọ.
Phía hầm vượt sông Sài Gòn kéo dài qua nút giao Mai Chí Thọ Đồng Văn Cống.
Tầng cộng 1 xây dựng hai cầu vượt, gồm một cầu vượt dạng chữ Y kết nối đường Mai Chí Thọ.
Phía xa lộ Hà Nội và đường Lương Định Của tới đường dẫn cao tốc.
Và một cầu vượt rẽ phải từ đường dẫn cao tốc ra đường Mai Chí Thọ phía xa lộ Hà Nội.
Cuối cùng là tầng giữa mặt đất, xây dựng đảo trung tâm và tháp biểu tượng.
Của các hạng mục như hồ nước, đài phun nước, chiếu sáng, mỹ thuật.
Trong dự án này còn xây dựng các hạ tầng khác.
Tại khu vực nút giao Mai Chí Thọ và đường Đồng Văn Cống tầng cộng 1.
Xây dựng hai cầu vượt kết nối đường Mai Chí Thọ phía xa lộ Hà Nội.
Với đường Đồng Văn Cống và ngược lại.
Tại khu vực cầu dòng Ông Tố, xây dựng hạng mục hạ tầng kỹ thuật khác.
Như tiểu đảo, cầu bộ hành, hệ thống cấp thoát nước, cây xanh, chiếu sáng.
Hệ thống báo hiệu giao thông.
Dự án có quy mô mà cắt ngang phần đường từ 10 đến 12 làn xe.
Phần hầm 4 làn xe chạy hai chiều, các cầu vượt mỗi nhánh hai làn xe.
Dự kiến dự án sẽ hoàn thành vào ngày 30 tháng 4 năm 2025.
Để chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Cần tập trung phát triển hệ thống phân phối, phủ rộng mạng lưới.
Điểm bán hàng gia tăng hiệu quả lưu thông hàng hóa và giảm tối đa.
Các chi phí trung gian từ nhà sản xuất đến người tiêu dùng.
Và đây là những nhiệm vụ mới mà bà Phan Thị Thắng, Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Yêu cầu cho chương trình bình ổn thị trường tp hcm.
Tại hội nghị tổng kết 20 năm thực hiện chương trình này.
Giai đoạn năm 2002 đến năm 2022, định hướng triển khai giai đoạn.
Năm 2022 đến năm hai nghìn.
32 diễn ra ngày 29 tháng 12 tại.
Thành phố Hồ Chí Minh. Trong suốt hành trình 20 năm, từ năm 2002 đến năm 2022.
Chương trình bình ổn thị trường từ nguyên tắc cố định giá.
Đến nay, chương trình thực hiện điều chỉnh giá bán linh hoạt kịp thời.
Bảo đảm hợp lý, có khả năng dẫn dắt thị trường.
Bảo đảm quyền lợi của doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Hàng hóa tham gia chương trình luôn thấp hơn thị trường từ 5 đến 10%.
Hiện đến nay, trên toàn địa bàn tp hcm có 10.983 điểm bán hàng.
Bình ổn thị trường.
Bao gồm 4.209 điểm bán các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu.
Điểm bán các mặt hàng phục vụ mùa khai giảng.
điểm bán sữa và 4.182 điểm bán các mặt hàng dược phẩm.
tổng doanh thu chương trình bình ổn thị trường giai đoạn mười năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Ước đạt hơn 189 tỷ đồng.
Trong đó, mặt hàng thịt gia súc, thịt gia cầm, thực phẩm chế biến.
Là các nhóm hàng quan trọng chiếm từ 18 đến 33% tổng doanh thu của chương trình.
Trong dài hạn, thành phố cần thực hiện cơ cấu lại.
Lĩnh vực thương mại trong nước theo hướng đổi mới sáng tạo và số hóa.
Công nghệ hóa phương thức kinh doanh, tăng cường kết nối.
Tham gia chuỗi cung ứng, chuỗi giá trị, các hệ sinh thái toàn cầu và khu vực.
Ngoài ra, các doanh nghiệp cũng cần tiếp tục nâng cao năng lực cạnh tranh.
Tăng cường ứng dụng thương mại điện tử trong vận hành chuỗi cung ứng.
Sản phẩm bình ổn thị trường, hỗ trợ lẫn nhau.
Nhằm tạo mối liên kết chặt chẽ, phát huy khai thác thế mạnh.
Và tiềm năng của từng doanh nghiệp.
Từ công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đơn vị này đã phối hợp.
Với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hcm tiến hành khám xét và tạm giữ hình sự 86.
Đối tượng để làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng viễn thông.
Vào ngày 28 tháng 12, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và khám xét 3 điểm.
Gồm tầng 1 tòa nhà Hello Building số 60 Núi Thành, phường 13, quận Tân Bình.
Phòng 102 tòa nhà số 586/8 Cộng Hòa, phường 13, quận Tân Bình.
Công ty tại địa chỉ 1039 Cách mạng Tháng 8, phường 7, quận Tân Bình.
Công an đã thu giữ trên 100 máy tính để bàn, 67 laptop, một máy in.
Trên 100 điện thoại di động, hai xe ô tô, trên 40 xe gắn máy, 27 thẻ ngân hàng của các đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an xác định các đối tượng đã giả danh là nhân viên của ngân hàng.
Phát hành thẻ tín dụng, gọi điện thoại tư vấn các chủ thẻ tín dụng rút tiền mặt qua phần mềm.
Sau khi nạn nhân đồng ý, các đối tượng đã yêu cầu chụp hình hai mặt thẻ tín dụng và cung cấp mã OTP.
Sau đó chúng thực hiện quẹt thẻ thông qua các gian hàng trên một số website để chuyển đổi tiền.
Từ thẻ của nạn nhân sang tài khoản ví điện tử của các đối tượng để chiếm đoạt.
Hiện công an quận Tân Bình đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Đấu tranh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến với một thông tin khác, được giao nhiệm vụ thu tiền của khách hàng.
Nhưng Nguyễn Thị Hải Lý không nộp về công ty mà chiếm đoạt 17 tỷ đồng dùng vào mục đích cá nhân.
Với hành vi này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Thị Hải Lý để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Lý là nhân viên văn phòng một dự án ở Bắc Giang thuộc công ty cổ phần Tiến Bộ.
Từ tháng 5 năm 2021 cho tới tháng 11 năm.
2021, nữ nhân viên này được giao nhiệm vụ thu tiền của khách hàng được nhà nước hỗ trợ tái định cư.
Tại dự án khu nhà ở xã hội và khu nhà ở thương mại phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, Nguyễn Thị Hải Lý đã thu tiền của nhiều khách hàng nhưng không nộp về công ty.
mà chiếm đoạt sử dụng vào mục đích cá nhân khoảng 17 tỷ đồng.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thực phẩm bao giờ cũng là mặt hàng được tiêu thụ với số lượng lớn nhất trong dịp Tết.
Thời điểm này thì nhiều loại thực phẩm không rõ nguồn gốc, hàng nhái, hàng giả được trà trộn đưa vào thị trường nhằm kinh doanh và thu lợi bất chính.
Chính vì vậy, việc đảm bảo an toàn thực phẩm trong dịp Tết là vấn đề nhận được nhiều sự quan tâm.
Mới đây, Công an tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển hơn 2.000 chai rượu do nước ngoài sản xuất.
Đáng chú ý, tại thời điểm kiểm tra.
Toàn bộ số hàng này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Còn đây là gần 2 tấn nội tạng động vật gồm lầm lợn và trứng non đông lạnh được đội 5 Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an thành phố Hà Nội phát hiện, tạm giữ khi trên đường đi tiêu thụ.
Trải qua nhiều ngày trinh sát mật phục thì để theo dõi đối tượng thì đối tượng hoạt động rất là tinh vi và thường xuyên thay đổi biển số xe.
Quy luật hoạt động, thời gian hoạt động để vận chuyển đưa hàng hóa về thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Thì anh em cũng mất rất nhiều thời gian và cái thời gian cũng như là công sức để nắm bắt quy luật hoạt động và giao nhận hàng hóa.
Lợi dụng nhu cầu tiêu dùng của người dân đang tăng cao trong dịp Tết.
Thời gian này, các đối tượng đã tăng cường thực hiện các hành vi buôn bán hàng lậu, hàng gian, hàng giả, hàng vi phạm pháp luật.
Điều này đặt ra yêu cầu cho cơ quan quản lý tích cực triển khai các biện pháp để đảm bảo an toàn, không để tình trạng thực phẩm kém chất lượng ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Tại 63 tỉnh thành chúng tôi đều có đường dây nóng và khi nhận được thông tin đường dây nóng thì chúng tôi sẽ tiến hành xem xét.
Nếu đầy đủ thông tin, chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra xử lý nghiêm và kịp thời để đảm bảo cho người dân có một cái Tết an lành và yên vui.
Được biết, Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về an toàn thực.
Phẩm vừa ban hành kế hoạch triển khai công tác đảm bảo an toàn thực phẩm Tết Nguyên đán Quý Mão và mùa lễ hội xuân 2000.
Thời gian triển khai kế hoạch từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 đến hết ngày 12 tháng 3 năm 2023 trên phạm vi cả nước.
Đây là một trong những động thái tích cực nhằm hạn chế tối đa các vụ ngộ độc thực phẩm, cũng như để bảo đảm an toàn sức khỏe cho người dân yên tâm đón Tết.
Tập trung khai thác thị trường trọng điểm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam nhằm góp phần tăng trưởng khách nội địa một cách bền vững.
Và chiều nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức hội nghị xúc tiến du lịch và ký kết hợp tác với các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nằm trong vùng chuyển tiếp địa văn hóa miền núi, Trung du Tây Bắc xuống đồng bằng Đông Nam châu thổ sông Hồng.
Với đủ ba vùng cảnh quan miền núi, Trung du, Đồng bằng, Vĩnh Phúc được đánh giá là vùng đất vàng để phát triển du lịch.
Những năm qua, Vĩnh Phúc đã đẩy mạnh phát triển các sản phẩm du lịch, dịch vụ mới trên cơ sở phát huy thế mạnh của địa phương.
Trong đó chú trọng các loại hình du lịch có tiềm năng và lợi thế cạnh tranh như du lịch sinh thái, nghỉ dưỡng, du lịch MICE, du lịch thể thao golf.
Hội nghị xúc tiến du lịch là cơ hội để các nhà đầu tư, các doanh nghiệp lữ hành gặp gỡ, trao đổi, hợp tác đầu tư, kết nối phát triển du lịch, khai thác hiệu quả hơn thị phần khách phương Nam.
Với chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh Xuân An Vui, Xuân Thịnh Vượng, đường hoa Nguyễn Huệ năm thứ 20 Tết Quý Mão năm 2023 sẽ có nhiều nét mới độc đáo thú vị.
Các nghệ nhân xưởng chế tác đang tập trung gấp rút hoàn thiện những khâu cuối cùng để kịp tiến độ đưa toàn bộ linh vật ra đường hoa phục vụ cho người dân du xuân.
Tại xưởng thi công của công ty sản xuất mỹ thuật Văn Tòng, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh, nơi chế tác linh vật đường hoa Tết Quý Mão.
2023, 32 chú mèo là nhân vật chính của đường hoa đã gần hoàn thiện.
Linh vật mèo năm nay được thiết kế và thực hiện theo chủ đề gốm sứ truyền thống dân gian với nhiều chất liệu dưới sắc thái biểu cảm khác nhau.
Thiết kế đường hoa cũng được thiết kế dựa trên hai cái phân đoạn lớn là an vui và thịnh vượng.
Để chuyển tải được cái hình ảnh an vui thì chúng ta có những cái đại cảnh liên quan tới sum vầy, liên quan tới những cái Tết ấm áp của thành phố Hồ Chí Minh.
Để diễn tả được một thành phố công nghệ, thành phố tiến lên thì chúng ta có cái phân đoạn thứ hai là Xuân Thịnh Vượng với những cái đại cảnh liên quan tới công nghệ, liên quan tới thành phố thông minh.
Và đương nhiên và với mỗi đại cảnh đó thì thiết kế cũng sẽ được đưa ra một cách phù hợp với những chủ đề.
Các linh vật năm nay không chỉ mang nét biểu cảm đáng yêu mà còn thể hiện những cử động đặc trưng của loài mèo.
Trên thân của những chú mèo được điểm xuyến hoa mai rực rỡ, sắc hoa quen thuộc của miền đất phương Nam.
Từ đầu đường cho đến cuối đường thì là sẽ có rất nhiều các chú mèo được thể hiện với các hình dáng khác nhau.
Và cũng với những cái tạo hình rất là đặc biệt và khác nhau, với những cái tính chất từ những cái tính chất rất là vui vẻ, mang tính ước lệ, điêu khắc.
Rồi với các chất liệu cũng rất là thay đổi.
Năm nay thì với cái tạo hình chú mèo linh hoạt như vậy thì các chất liệu cũng được thay đổi rất là linh hoạt.
Nhưng cũng vẫn bám sát với cái sự gần gũi thiên nhiên.
Với những cái chất liệu như là bằng cỏ.
Mây tre, bằng đất nung mô phỏng như vậy.
Hơn 40 công nhân tại xưởng chế tác đã làm việc ngày đêm gần 2 tháng nay để kịp tiến độ đưa ra thi công lắp ráp vào ngày 9 tháng 1 dương lịch.
Hiện hạng mục cổng chính của đường hoa đạt 90%, còn những hạng mục khác đạt khoảng 70%.
Cả trưởng đã thực hiện đường hoa năm nay là cũng nhiều năm.
Khi mà chu kỳ tới là dù gấp gáp cỡ nào, khó khăn cỡ nào, tất cả cơ sở, anh em và cơ sở.
Cũng đã biết bổn phận và rất là hăng say để mà sản xuất năm nay, để mà đem cái niềm vui và cái đẹp cho thành phố.
Ngoài linh vật mèo, đường hoa năm nay cũng sẽ tái hiện toàn bộ 20 linh vật đã từng xuất hiện tại vị trí cổng chào đường hoa trong 2 thập kỷ.
Hứa hẹn nhiều nét hấp dẫn cho người dân và du khách.